Nhân kỷ niệm 2 năm dân ca ví dặm Nghệ Tĩnh được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa đại diện của nhân loại.
Hội đồng Hương tỉnh Nghệ An tại Hà Nội đã tổ chức chương trình giao lưu âm nhạc với chủ đề Ân tình ví dặm.
Cũng như tất cả các làn điệu dân ca khác, ví dặm là chất liệu sáng tác, nguồn cảm hứng của nhiều thế hệ nhạc sĩ.
Dân ca ví dặm đã chắp cánh sáng tạo cho những tác phẩm đi vào lòng người.
Như những ca khúc được sáng tác trên nền điệu ví dặm như Đêm hò đưa nhớ Bác, Câu đợi câu chờ, Khúc hát sông quê, Giận mà thương.
Những ca khúc đặc sắc này được thể hiện qua các giọng ca của nghệ sĩ nhân dân Thu Huyền, nghệ sĩ nhân dân Hồng Lựu, Đăng Thuật, Lê Mận.
Chương trình đã một lần nữa chứng tỏ được ý nghĩa tinh thần của mình trong lòng công chúng.
Cho chúng ta một cách thức thể hiện mới trong tình cảm nam nữ, đặc biệt là về tình yêu đôi lứa giữa những chàng trai cô gái.
Chương trình Ân tình ví dặm với hình thức cộng đồng chung tay.
Góp sức và phi lợi nhuận qua 3 lần tổ chức đã hỗ trợ hàng trăm triệu đồng cho các câu lạc bộ ví dặm hai tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Và góp phần tích cực vào việc gìn giữ, quảng bá ví dặm.
Đêm giao lưu âm nhạc đã nhận được sự quan tâm, chia sẻ và ủng hộ của Hội đồng Hương Nghệ An tại Hà Nội.
Hội cựu sinh viên trường Phan Bội Châu cùng toàn thể các khán giả.
Toàn bộ số tiền bán vé và tiền quyên góp sẽ được sử dụng để hỗ trợ cho các nghệ nhân ví dặm.